Thủ tướng Chính phủ giao các bộ, cơ quan trung ương và Ủy ban nhân dân các tỉnh, thành phố trực thuộc trung ương.
Khẩn trương báo cáo tình hình thực hiện và giải ngân kế hoạch đầu tư công 3 tháng đầu năm hai nghìn hai mươi.
Trong đó tập trung đánh giá tình hình thực hiện, giải ngân các dự án quan trọng quốc gia.
Các dự án trọng điểm ngành giao thông, ngành nông nghiệp để báo cáo trong hội nghị trực tuyến toàn quốc.
Đẩy mạnh giải ngân vốn đầu tư công sẽ diễn ra vào cuối tháng 4 tới đây.
Thủ tướng yêu cầu trong báo cáo cần nêu rõ những khó khăn vướng mắc, nguyên nhân.
Chủ quan và khách quan, kiến nghị giải pháp đẩy mạnh giải ngân vốn đầu tư công năm 2020.
Gửi Bộ Kế hoạch và Đầu tư trước ngày 10 tháng 4 để tổng hợp báo cáo tại hội nghị.
Bộ Kế hoạch và Đầu tư chủ trì phối hợp với Bộ Tài chính và các cơ quan liên quan.
Chuẩn bị báo cáo tổng hợp đánh giá tình hình thực hiện và giải ngân kế hoạch đầu tư công năm 2020.
Đề xuất các giải pháp đẩy mạnh giải ngân vốn đầu tư công những tháng còn lại của năm 2020.
Tổng hợp các nội dung chuẩn bị cho hội nghị từ các bộ, cơ quan trung ương, địa phương.
Bộ Kế hoạch và Đầu tư tổng hợp những khó khăn vướng mắc liên quan đến các quy định giải ngân vốn đầu tư công năm 2000.
Thuộc thẩm quyền xử lý của Chính phủ, đề xuất các giải pháp tháo gỡ, lấy ý kiến của Bộ Tài chính.
Bộ Tư pháp để tổng hợp báo cáo chính phủ tại phiên họp thường kỳ tháng 4 năm 2020.